Trong khi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ lúc này đang khá thấp, chỉ từ 10 cho đến 12 độ.
Cộng với những cơn mưa nhỏ và độ ẩm trong không khí cao nên trời khá là bút giá.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh lại tiếp tục được tăng cường thêm.
Đến trưa vào chiều nay, hầu khắp các tỉnh miền Bắc sẽ có mưa và mưa nhỏ.
Mưa dù không lớn nhưng nó sẽ kết hợp với không khí lạnh sẽ khiến cho nền nhiệt Bắc Bộ không cao.
Với các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ không vượt quá mức là 17 độ và trời ở mức rét đậm.
Trong khi vùng đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng là 17 cho đến 18 độ.
Sang ngày mai, khi khối không khí lạnh tiếp tục được bổ sung, khối khí rét và khô dần chiếm ưu thế, miền Bắc mưa sẽ giảm dần.
Không khí lạnh tăng cường cũng khiến miền Trung ngày hôm nay mưa xuất hiện nhiều trở lại.
Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định sẽ có mưa, tuy nhiên lượng cũng không lớn là từ 5 cho đến 10 mm.
Dù không lớn, nhưng sự kết hợp giữa mưa và không khí lạnh cũng làm cho nền nhiệt trung bộ ngày hôm nay không tăng cao.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt là 17 cho đến 19 độ, trời tiếp tục rét cả ngày.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ nhích hơn một chút là 22 cho đến 23 độ, nên trời chủ yếu rét về đêm và sáng.
Trong khi ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, chịu ảnh hưởng yếu của không khí lạnh, nhiệt độ giao động trong khoảng là 25 cho đến 27 độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh, nhiễu động trong đời gió đông cũng không còn hoạt động.
Vì thế ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay có.
Cuối tuần nắng giáo, thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí cuối năm.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường trong ngày hôm nay.
Ở vĩnh Bắc Bộ cũng như suốt dọc các vùng biển Trung và Nam Bộ đều có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Trong khi ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và biển động mạnh.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cũng mạnh lên cấp 5, giật cấp 6.
Cùng với đó là mưa rào và rông mạnh, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.